Hôm nay ngày 30 tháng 4, ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Đúng vào ngày này 44 năm trước, cuộc tổng tiến công và nổi dậy mùa xuân năm 1975 đã kết thúc thắng lợi.
Miền Nam được giải phóng, đất nước ta sạch bóng quân thù, hoàn toàn thống nhất.
Kể từ ngày đó, ngày 30 tháng 4 năm 1975 đã đi vào lịch sử của dân tộc.
Khép lại chuỗi ngày đấu tranh giành độc lập, mở ra một kỷ nguyên mới của hòa bình và thống nhất.
Và trong ngày đặc biệt thiêng liêng của đất nước, mời quý vị khán giả cùng chúng tôi nhìn lại những dấu ấn hào hùng năm ấy. Ngày 30 tháng 4 năm 1975, năm mũi tấn công của bộ đội giải phóng tiếp tục thần tốc tiến vào đánh chiếm sào huyệt cuối cùng của chính quyền Sài Gòn theo đúng tinh thần thần tốc, thần tốc hơn nữa, táo bạo, táo bạo hơn nữa. Những người Mỹ cuối cùng rời khỏi Việt Nam trước khi chính quyền Sài Gòn.